Gây án đặc biệt nghiêm trọng như là giết nhiều người trong một lúc và hành vi thực hiện giết người rất là lạnh lùng, dã man.
Thì đây là những đối tượng phải thể hiện là phải khẳng định đây là những đối tượng có cái đặc điểm tâm lý rất là tiêu cực.
Và những đối tượng này luôn luôn có một cái thái độ lì lợm, bất cần đời.
Và khi đã thực hiện hành vi tội phạm đặc biệt nghiêm trọng như vậy.
Thì chúng cũng thường thể hiện một thái độ không hợp tác với cơ quan điều tra, cũng không hợp tác với cơ quan chức năng.
Bởi vì chúng biết rằng hành vi của chúng sẽ bị trả giá rất nghiêm khắc, trong đó những án có thể là mức án cao nhất.
Đây, mời anh ngồi.
Tôi biết mình không thể thoát được, nên để khỏi mất thời gian, tôi sẽ khai báo toàn bộ quá trình phạm tội của tôi ạ.
Tốt, chúng tôi đánh giá cao sự hợp tác của anh.
Còn bây giờ anh có thể khai báo quá trình anh phạm tội như nào? Mời anh.
Tuổi, tôi bỏ học lên thành phố làm thuê.

Mà hỏng hết hàng của tao thì mày bán cả mạng mày đi không có tiền mà đền đâu nhá.
Dạ anh ơi, em xin lỗi ạ.
Trông mày giặt dẹo thế này thì làm sao mà làm được cái nghề này.
Vào trong kia, tao trả cho mày cả một ngày công, kiếm việc khác mà làm.
Ơi anh ơi, em xin lỗi. Thật ra là em mới làm nên là chưa quen ạ.
Anh cứ để cho em làm một thời gian đi ạ.
Vấn đề không phải là mày mới làm hay là mày chưa quen, mà là mày thức đêm thức hôm nhiều mày chơi game, mày nghe rõ chưa?
Tao cần là cần thằng chăm chỉ chứ không phải cần cái thằng mà ham chơi như mày.
Dạ. Cầm lấy tiền.
Nếu chỉ nhìn những công việc của Nguyễn Hữu Tình trước đây.
Thì hành trình đối diện với những khó khăn trong cuộc sống của hắn.
Có thể khiến nhiều người lầm tưởng và tin rằng hắn là người khá kiên cường trước sóng gió cuộc đời.
Và không bao giờ bỏ cuộc.
Song có lẽ đối với nhiều người, tất cả những va đập đó.
Chỉ là tiền đề trong việc chuẩn bị về mặt tâm lý cho những toan tính tà ác tột cùng của hắn trên con đường tội ác về sau.
Sau đó tôi làm nhiều nghề khác nữa, có đi tiếp thị, bán hàng.
Phục vụ ở những quán ăn.
Nhưng chỉ được một thời gian là tôi bị đuổi.
Cuộc sống lang thang đúng là chẳng dễ dàng chút nào.
Càng tiếp cận với những đối tượng hành vi, những hiện tượng tiêu cực.
Và họ càng ít được hiểu biết và càng bị xúc phạm nhiều.
Thì sự dồn nén về mặt.
Xúc, dồn nén về mặt ý chí, ý đồ.
Và khi đối tượng đã thực hiện hành vi phạm tội thì rất quyết liệt.
Và dường như họ trút tất cả những cái gọi là cái giận dữ, những cái uất ức.
Và kể cả những cái gọi là nếu mình không nói là căm thù đối với người đã gây tổn thương cho họ.
Và đấy chính là một trong những cái để lý giải tại sao.
Những đối tượng này khi thực hiện hành vi tội phạm thì rất quyết liệt và lạnh lùng.
Thế tại sao bị cáo lại giết chị Hồng?
Vì bà Hồng chửi bị cáo.
Và bị cáo cũng có nhắc luôn bị hại tên Hồng.
Và nhắc rất nhiều lần nhưng bà Hồng không bỏ, vẫn cứ chửi.
Nên bị cáo đâm ra tức giận và sát hại.
Bị cáo vào làm nhà bà Hồng Anh Chinh từ lúc nào?
Tính cho tới ngày bây giờ khoảng chừng tôi tính cho cái ngày mà xảy ra sự việc bị cáo giết gia đình bà Hồng anh Chinh đó.
Bị cáo vào làm việc đã bao nhiêu lâu rồi?
Khoảng 5 tới 6 tháng.
Tháng, ai giới thiệu bị cáo vào làm?
Mai Văn Căng.
Tại sao lại biết tình để giới thiệu vào?
Tại vì tình ở trong nhà trọ của nhà bà già con.
Bà dạ vợ anh phải không?
Do là thuê nhà trọ ở rồi quen biết, sau đó bị cáo giới thiệu Tình vào làm việc cho gia đình anh Chinh.
Đúng rồi á.
Thế thì anh có làm việc cho gia đình anh Chinh không?